Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ Chu Vũ Hải Đăng, đối tượng được xác định cầm đầu trong nhóm 4 người sử dụng súng cướp xe ô tô tại huyện Trảng Bom khi đang trốn tại thành phố Cần Thơ và vừa di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra.